Người đứng đầu chính quyền quân sự Niger, tướng Abdurrahman Chiani đã cam kết rằng.
Giai đoạn chuyển tiếp ở quốc gia Tây Phi sẽ không kéo dài quá 3 năm.
Đồng thời cảnh báo các nước bên ngoài không thực hiện việc can thiệp quân sự vào tình hình ở Niger.
Tướng Tchiani cảnh báo rằng việc can thiệp vũ trang của ECOWAS sẽ vấp phải sự kháng cự quyết liệt.
Ông cũng tuyên bố khởi động một cuộc đối thoại quốc gia 30 ngày để đưa ra các đề xuất cụ thể.
Nhằm đặt nền tảng cho một đời sống hiến pháp mới.
Bài phát biểu này được đưa ra sau chuyến công tác của một phái đoàn từ cộng đồng kinh tế.
Các quốc gia Tây Phi ECOWAS nhằm tìm kiếm một giải pháp hòa bình cho cuộc khủng hoảng hiện nay ở Niger.